Sau 12 giờ đồng hồ tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du và các đơn vị nghiệp vụ đã điều tra làm rõ nhóm thanh niên giết người gây xôn xao dư luận xảy ra vào ngày 29 tháng 9 tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đình Hưởng ở huyện Tiên Du và Lý Khánh Linh ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hưởng gọi thêm 9 thanh niên khác chuẩn bị hung khí, còn Linh rủ thêm Đặng Văn Tâm cũng ở Sơn La.
Nhóm của Hưởng liên tiếp tấn công vào vùng đầu bụng của Linh và Tâm, khiến Tâm chấn thương sọ não và tử vong ngay sau đó.
Còn Linh bị thương nặng. Hiện cơ quan công an đã thu hồi nhiều tăng vật có liên quan, đồng thời tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi giết người để điều tra mở rộng vụ án.